Lưu thông theo hướng Bắc Nam, khi đến địa phận huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận.
Chiếc xe tải bất ngờ tông hàng loạt xe máy, xe đạp khiến hai người tử vong tại chỗ.
Trưa ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đã giải tỏa ách tắc giao thông và đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và trưng cầu giám định pháp y từ tử thi vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 9, xe tải do tài xế Vũ Văn Triều.
Chú tại tỉnh Thái Bình điều khiển lưu thông trên quốc lộ 1A theo hướng Ninh Thuận Bình Thuận.
Khi đến khu vực cầu sông Cạn thuộc địa phận xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình thì tông vào xe máy.
Do ông Lê Việt Hằng chú tại huyện Bắc Bình điều khiển và chở theo sau là ông Đoàn Văn Linh.
Sau cú va chạm, chiếc xe tải lật nghiêng xuống đường và tiếp tục va chạm vào xe đạp.
Do em Lê Trí Cường, 15 tuổi, học sinh lớp 10, ngụ tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình.
Đang dừng chờ qua đường tại đoạn mở giải phân cách.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến ông Linh và em Cường thiệt mạng tại chỗ.
Ông Lê Việt Hằng bị thương nặng và đang được đi cấp cứu.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn thì đội cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Bình đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an Bình Thuận.
Tổ chức phân luồng điều tiết để thông xe trên quốc lộ 1A.
Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn gây hậu quả nghiêm trọng này.